Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành hàng loạt chính sách mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đối với phương tiện vận tải nhằm bảo đảm kiểm soát hiệu quả tình trạng ô nhiễm môi trường do khí thải gây ra.
Và nâng cao công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực giao thông.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, các loại xe ô tô sản xuất từ năm 2008 trở lại đây.
Phải đáp ứng mức tiêu chuẩn khí thải mới với mức cao hơn hiện nay.
Khi đó ô tô mới được cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam thống kê, Việt Nam hiện có trên 3,5 triệu ô tô các loại phải áp dụng tiêu chuẩn khí thải mới.
Trong đó từ năm 2020 có hơn 2,4 triệu ô tô được sản xuất từ sau năm 2008 phải đáp ứng mức tiêu chuẩn khí thải mới.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2020, giấy phép lái xe mới cấp sẽ có mã hai chiều QR để đọc.
Giải mã nhanh thông tin trên giấy phép lái xe và liên kết với hệ thống thông tin quản lý cấp giấy phép lái xe.
Những giấy tờ được cấp từ trước ngày 1 tháng 12 năm 2019.
Vẫn có giá trị sử dụng theo thời hạn ghi trên giấy phép.
Đáng chú ý, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, tất cả trung tâm đào tạo sát hạch lái xe.
Phải lắp đặt camera giám sát ở phòng sát hạch lý thuyết và sân sát hạch.
Và truyền trực tiếp về Tổng cục Đường bộ Việt Nam để được giám sát quá trình sát hạch.